Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã sơ kết tình hình triển khai nhiệm vụ 8 tháng đầu năm 2019.
Và triển khai nhiệm vụ cuối năm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong 8 tháng đầu năm, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tham mưu hiệu quả cho Chính phủ xây dựng và trình Quốc hội.
Nhiều bộ luật quan trọng như luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, luật quy hoạch, luật đầu tư công sửa đổi.
Phó Chủ tịch nước đánh giá cao Bộ Kế hoạch và Đầu tư về tư duy đổi mới, phân cấp mạnh mẽ.
Tập trung tháo gỡ nút thắt để khơi thông về thể chế, công tác cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Đã cho thấy hiệu quả rõ nét, số doanh nghiệp thành lập mới của các tháng đầu năm 2019 tăng cao nhất.
So với cùng kỳ các năm, đạt hơn 90.000 doanh nghiệp. Phó Chủ tịch nước yêu cầu Bộ tiếp tục nghiên cứu.
Để đưa ra các giải pháp trong thu hút vốn FDI, đơn giản hóa quy trình, thủ tục đối với công tác đàm phán.
Ký kết, phê chuẩn các hiệp định nhân danh nhà nước. Bên cạnh đó cần chú trọng thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.